Thời tiết tại khu vực Rào Trăng, xã Phong Xuân, huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Tiếp tục có mưa to đến rất to.
Để bảo đảm an toàn cho các lực lượng, Sở Chỉ huy Tiền Phương đã quyết định.
Rút toàn bộ lực lượng khỏi hiện trường và tập kết lại tại khu vực Rào Trăng 4.
Trời bắt đầu mưa từ tối ngày 30 tháng 10 và kéo dài suốt ngày 31 tháng 10.
Mưa lớn đã tạo thêm những dòng chảy từ đỉnh đồi xuống bãi sạt lở.
Buổi sáng, lực lượng tìm kiếm vẫn ra hiện trường, tập trung dọn đường.
Dựng lều bạt, phục vụ công tác cứu hộ.
Tuy nhiên chiều cùng ngày thì mưa chuyển sang nặng hạt.
Vì vậy, các lực lượng tìm kiếm các công nhân mất tích tại Rào Trăng Ba.
Đã được lệnh rút toàn bộ ra khỏi hiện trường và tập kết toàn bộ tại khu vực Rào Trăng 4.
Dự báo chiều tối ngày hôm nay, thời tiết sẽ tiếp tục có mưa.
Vì vậy sẽ có nguy cơ xảy ra lũ quét, lũ ống và sạt lở đất.
Đặc biệt là trên tuyến đường 71 từ Phong Xuân đến Rào Trăng 4.
Do đó, Sở Chỉ huy Tiền Phương yêu cầu chỉ huy lực lượng tìm kiếm các công nhân tại Rào Trăng.
Phải nắm chắc tình hình thời tiết và quán triệt quản lý quân số chặt chẽ.
Đối với từng cán bộ chiến sĩ.
Tuyệt đối không được để bất cứ trường hợp nào đi lại trong quá trình thời tiết còn mưa.
Để bảo đảm tuyệt đối an toàn.